Hôm nay, Kyodo đưa tin Bộ Quốc phòng Nhật Bản cho biết Triều Tiên đã phóng 3 tên lửa đạn đạo ra vùng biển phía đông bán đảo Triều Tiên.
Trong loạt vụ thử vũ khí mới nhất làm gia tăng căng thẳng trong khu vực trong năm nay.
Theo bộ trên, các tên lửa được phóng từ ngoại ô thủ đô Bình Nhưỡng vào khoảng 8 giờ sáng nay.
Bay được quãng đường 350 km ở độ cao tối đa là khoảng 100 km trước khi rơi xuống khu vực gần bờ biển phía đông của bán đảo Triều Tiên.
Các tên lửa này dường như đã rơi ngoài vùng đặc quyền kinh tế EEZ của Nhật Bản.
Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio đã chỉ đạo các quan chức nhanh chóng cung cấp thông tin cần thiết cho công chúng.
Đảm bảo an toàn cho máy bay và tàu thuyền cũng như chuẩn bị cho các tình huống bất ngờ.
Chính phủ nước này đã gửi công hàm phản đối tới Triều Tiên thông qua Đại sứ quán Nhật Bản tại Bắc Kinh về các vụ phóng mới nhất.
Trong khi đó sáng nay, quân đội Hàn Quốc cũng thông báo.
Triều Tiên đã phóng 3 tên lửa đạn đạo tầm ngắn ra vùng biển phía đông nước này.
Vụ phóng này diễn ra chỉ một ngày sau khi Hàn Quốc thực hiện thành công chuyến bay thử nghiệm phương tiện phóng vũ trụ.
Sử dụng nhiên liệu rắn như một phần trong nỗ lực tăng cường năng lực do thám và giám.